Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
31 ngày qua, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tuy nhiên, ngày hôm nay có thêm hai trường hợp mắc mới đều từ Nga về.
Và đã được cách ly ngay khi nhập cảnh và không lây ra cộng đồng.
Trong 320 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 81.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 46 ca, chiếm 14.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 2 ca, chiếm 1%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 12 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 10.962 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 293 người, chiếm 3%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.631 người, chiếm 79.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.038 người, chiếm 18.